Trong bài phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho rằng.
Các biện pháp trừng phạt Nga của Liên minh châu Âu EU là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng suy giảm kinh tế của khối này.
Ông Putin cho rằng thiệt hại trực tiếp từ cơn sốt trừng phạt có thể vượt quá 400 tỷ đô la Mỹ trong một năm.
Bên cạnh đó, Tổng thống Putin nhấn mạnh EU sẽ mất đi khả năng cạnh tranh toàn cầu do các lệnh trừng phạt trong nhiều năm tới.
Ông chỉ ra rằng tăng trưởng kinh tế trên toàn EU đang chậm lại, lạm phát đạt mức cao kỷ lục. Trong một diễn biến khác,
Thống đốc Ngân hàng Trung ương Nga cho rằng tác động từ các biện pháp trừng phạt của phương Tây đối với nền kinh tế Nga.
Ít gay gắt hơn so với dự kiến của ngân hàng này, nhưng tình hình vẫn chưa ổn định.
Và chưa thể nói tác động của các biện pháp trừng phạt đã được thể hiện đầy đủ.